Những vấn đề về sử dụng các công cụ về tài chính, sử dụng đòn bẩy tài chính.
Đối với các cái ngành nghề và các doanh nghiệp về bất động sản và các dự án bất động sản.
Ví dụ, đối với một dự án bất động sản.
Thì đối với các nước trên thế giới.
Thì họ sẽ có những cái nó gọi là vốn chủ sở hữu.
Hoặc là vốn đối ứng cho một cái dự án đó.
Ví dụ 1.000 tỷ, tổng mức đầu tư của một dự án là 1.000 tỷ.
Thì chủ đầu tư nó phải nằm ở cái mức nào?
Để đảm bảo an toàn cho dự án được thực hiện.
Và đảm bảo cho cái nhà cung cấp vay.
Và các tổ chức, các định chế tài chính.
Chứ còn ở chúng ta đây thì.
Thực tế mà như nói cái này là rất là thẳng thắn là.
Đối với các doanh nghiệp bất động sản Việt Nam.
Có nhiều cái dự án chưa có được 5-10% nữa.
Cho tổng mức đầu tư của dự án.
Phần thì đi vay ngân hàng.
Phần thì thu trước từ người mua.
Thì khi mà có cái sự thay đổi.
Về.
Điều tiết về lãi suất.
Hoặc thắt chặt tín dụng.
Thì ngay lập tức dự án bị dừng.
Hoặc nếu những dự án đó đưa ra sản phẩm không phù hợp.
Người tiêu dùng không chấp nhận.
Thì dự án cũng nó ngay lập tức.
Nó sẽ có những cái khó khăn.
Do vậy thì đâu đó tôi nghĩ rằng.
Có những cái ngành nghề mà chúng ta phải cần.
Có những cái quy định về pháp luật.
Về thực hiện dự án.
Để đảm bảo được.
Cái tính khả thi của dự án.
Và nó có một cái trường hợp như vậy nó đã xảy ra nữa.
Để đạt được cái điều đó.
Thì họ định giá cái dự án cao hơn.
Để họ được vay nhiều hơn.
Và đây là một cái rủi ro.
Cho cái hệ thống ngân hàng của mình.
Có nghĩa là chúng ta phải nhìn.
Xử lý nó nhiều ở góc độ khác nhau.
Vấn đề về pháp lý, pháp luật.
Góc độ về tài chính.
Để mà cái bài toán là làm sao.
Tạo được cái giá trị gia tăng cho xã hội.
là cái tổng sản phẩm quốc nội cái gdp
là cái tổng sản phẩm quốc nội cái gdp

được cái sản phẩm nhà ở cho người dân.
Ở về mặt hình ảnh, và cái thứ ba nữa là chúng ta thấy rằng là.
An cư thì chúng ta mới lạc nghiệp được.
Còn không thì chúng ta không mà làm được.
Và đặc biệt là các đô thị lớn trong trường hợp này.
Nghĩa là chúng ta phải luật hóa rất là nhiều, đúng không thưa tiến sĩ?
Và thưa tiến sĩ, thật sự thì.
Thực tế nha, Giang Thái cũng có thể thấy là.
Rất nhiều dự án bất động sản hiện tại.
Đang bị dừng, thậm chí là bỏ hoang.
Vậy thì theo nhận định của tiến sĩ thì trong thời gian tới.
Thị trường bất động sản của chúng ta sẽ như thế nào?
Khi mà tín dụng bị siết chặt như vậy ạ?
Một câu hỏi hay và một cái.
Nó liên quan đến một cái vấn đề.
Thực trạng của các cái đô thị lớn.
Là cái thời gian phê duyệt.
Của dự án của chúng ta quá lâu.
Chúng ta phải thẳng thắn như vậy.
Từ thời lúc mà thuận cái chủ trương.
Tính ra được cái tờ giấy phép xây dựng á.
Sớm nhất ở thành phố Hồ Chí Minh này.
Thông thường phải 2-3 năm. Và Hà Nội chắc tôi nghĩ là.
Cũng đâu đó cũng chừng đó.
Thì đây là chính là cái câu chuyện làm cái nguồn cung.
Trên thị trường không có.
Và khách quan hay chủ quan gì đi nữa.
Thì cái quy trình như vậy á.
Thì dẫn đến là thời gian là tiền vàng.
Thời gian thực hiện dự án càng lâu.
Chi phí càng cao dẫn đến cái giá trị đầu ra.
Của sản phẩm thay vì.
Căn hộ dự án đó.
Tạo ra một sản phẩm trong vòng 1-2 năm xong.
Đây 5 năm mới xong. Thì như vậy.
Ở góc độ các nhà phát triển.
Bất động sản họ đưa những cái giá trị.
Chi phí đẩy đó vào người.
Tiêu dùng là gánh chịu. Như vậy ở chừng mực nào đó.
Thì đây là một cái.
Mà 3 đến 5 năm vừa qua.
Cái nguồn cung trên thị trường.
Bị hạn chế. Và bây giờ.
Chúng ta bị siết chặt tín dụng nữa.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Cái năm này thị trường bất động sản sẽ.
Rất là nhiều khó khăn và đặc biệt những người.
Cần có ngôi nhà để ở.
Để an cư lạc nghiệp lại càng khó hơn.
Bởi vì nguồn cung không có.
Và cái thứ hai nữa, cái tầm với về mặt.
Khả năng về tài chính nó càng vượt xa.
Bởi vì lúc này nguồn cung không có, siết chặt tín dụng.
Và nhiều thứ về vấn đề pháp lý của dự án.
Thì cái giá sản phẩm.
Đầu ra của cho một cái căn hộ trước đây.
Thay vì 2 tỷ đồng thì bây giờ.
Trở thành 2 tỷ 2, 2 tỷ.
Các anh chị thấy rằng 10%
Của 2 tỷ lớn lắm, 200 triệu.
Và đối với người lao động, đó là cả tích lũy.
Của cả nhiều năm.
Thì đây là cái câu chuyện mà chúng ta cần phải bàn.
Ở góc độ về tài chính.
Góc độ về pháp lý.
Chứ còn không thì lúc thì.
Khó khăn về pháp lý, lúc thì khó khăn.
Về vấn đề về tài chính.
Vấn đề về lãi suất và ngân hàng vân vân.
Thì cái hình ảnh cuối cùng của một.
Đô thị đó chính là.
Người dân có được an cư lạc nghiệp hay không.
Cái mà chúng tôi cần phải nhìn.
Tại vì đô thị mà không có dân cư, không có nhà cửa.
Bởi vì yếu tố về pháp lý.
Bởi vì yếu tố về.
Lãi suất về.
Siết chặt về tín dụng.
Đây là cái nhìn mà chúng ta nhìn ở góc độ.
Tổng thể một cái đô thị.
Bên cạnh vấn đề kinh tế vĩ mô là tác động.
Các ngành nghề sản xuất dịch vụ kinh doanh.
Thì đối với một đô thị đây là một cái tác động rất lớn.
Chúng ta cần có một cái nhìn hài hòa.
Còn nếu không thì nó sẽ không đạt được cái mục tiêu chung.
Là an cư và lạc nghiệp của người dân.
Rất là cảm ơn tiến sĩ Sử Ngọc Khương.
Đã chia sẻ về chủ đề ngày hôm nay.
Thưa quý vị, việc Ngân hàng Nhà nước chủ trương.
Siết chặt tín dụng bất động sản thời điểm này.
Có thể nói là phù hợp. Tuy nhiên thì về lâu dài.
Siết tín dụng bất động sản cần có chọn lọc.
Không nên khóa van tín dụng bất động sản.
Trường hợp tín dụng bị khóa đột ngột.
Nhiều dự án dở dang sẽ gặp trở ngại.
Trong thanh khoản, doanh nghiệp.
Không có khả năng trả được nợ vay.
Ngân hàng lại đối diện với nguy cơ nợ xấu.
Và phải mất nhiều năm mới xử lý được.
Thưa quý vị, đến đây thì tiêu điểm kinh tế.
Xin được phép khép lại. Rất cảm ơn.
Tiến sĩ Sử Ngọc Khương đã nhận lời mời tham gia chương trình.
Và xin kính chào, hẹn gặp lại tất cả quý vị.
Trong những tập phát sóng tiếp theo.